Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin mới nhất về vụ thảm án khiến một người chết, hai người bị thương xảy ra vào tối ngày 14 tháng 9 tại Thái Nguyên.
Vào ngày hôm nay 15 tháng 9, đại diện Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết.
Ông Nguyễn Văn Thành và anh Nguyễn Thành Vương là hai nạn nhân trong vụ án vẫn đang được các bác sĩ tích cực điều trị.
Sau khoảng 5 giờ phẫu thuật, hiện ông Nguyễn Văn Thành vẫn đang được tích cực điều trị và vẫn phải thở máy, truyền máu, dùng thuốc trợ tim.
Còn anh Nguyễn Thành Vương đang điều trị tại khoa ngoại tim mạch lồng ngực, tình trạng tạm ổn, đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, Bùi Xuân Hồng sinh năm 1958, trú tại phường Định Đán, Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên.
Tới nhà em gái ruột của mình là Bùi Thị Hà để giải quyết mâu thuẫn vay nợ.
Tới nơi trong nhà có bà Hà, ông Nguyễn Văn Thành chồng bà Hà.
Và anh Nguyễn Thành Vương là con rể bà Hà.
Sau khi có lời nhắc về khoản tiền mà anh Vương đang nợ, Hồng đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người anh Vương khiến anh Vương ngã gục xuống.
Trong lúc giằng co, Hồng dùng dao đâm vào bà Hà và ông Thành.
Hậu quả bà Hà tử vong, anh Vương và ông Thành bị thương nặng.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Đến chiều nay ngày 15 tháng 9, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và bàn giao thi thể hai vợ chồng cho gia đình lo mai táng.
Hai nạn nhân xấu số tử vong là ông Đinh Thiên, 42 tuổi và vợ là Lê Thị Hòa, 40 tuổi.
Cùng chú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, ông Vương Vũ Tuấn Anh là em rể của ông Thiên.
Có nhận được một tin nhắn điện thoại của ông Thiên với nội dung thông báo vào nhà ông để nhận tài sản.
Đồng thời ông Thiên gửi gắm đứa con trai 5 tuổi nhờ ông Tuấn Anh nuôi hộ.
Nghi có chuyện chẳng lành nên ông Tuấn Anh đã chạy vào nhà kiểm tra.
Thì phát hiện bà Hòa nằm chết trên giường, còn ông Thiên chết trong tư thế treo cổ tại chuồng bò.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Ông Thiên đã bóp cổ giết chết vợ trong đêm.
Đến sáng ngày hôm nay, ông ra chuồng bò và treo cổ tự tử.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Yên Khánh.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Ninh Bình bắt quả tang.
Sòng bạc này tổ chức tại nhà của Phạm Văn Hào ở xóm 2 xã Khánh Hồng, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an phát hiện 91 đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 18 con gà, 5 ô tô, 67 xe máy và 240 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng khác.
Hạo khai nhận thường mở sới gà vào thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Và các ngày lễ Tết, thu của mỗi chủ gà khi vào sới là 100.000 đồng.
Và mỗi người vào sới chơi và xem là 20.000 đồng.
Công an huyện Đông Hòa của tỉnh Phú Yên cho biết vừa phát hiện một nhóm gồm 12 đối tượng.
Thuê phòng hát karaoke để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an kiểm tra phát hiện thu giữ tăng vật là dụng cụ.
Các đối tượng dùng để sử dụng ma túy loại ketamin.
Qua kiểm tra mẫu máu, 12 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện công an huyện Đông Hòa đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.